Tại Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh việc Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thăm cấp nhà nước tới Việt Nam và dự hội nghị cấp cao APEC 2017 ngay sau đại hội 19.
Chúc mừng Trung Quốc tổ chức thành công Đại hội 19.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình bày tỏ vui mừng sang thăm lại Việt Nam.
Và dự hội nghị cấp cao APEC ngay sau đại hội 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã giành được trong thời gian qua.
Đồng chí Tập Cận Bình đánh giá cao công tác tổ chức của chủ nhà Việt Nam.
Và nhiệt liệt chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC.
2017. Nhân dịp này, Tổng Bí thư, Chủ tịch Tập Cận Bình gửi lời thăm hỏi đến Đảng, Chính phủ.
và nhân dân các địa phương bị thiệt hại do thiên tai thời gian qua.
Đồng thời tuyên bố chính phủ Trung Quốc.
Viện trợ vật chất trị giá 10 triệu nhân dân tệ để hỗ trợ khắc phục thiên tai.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo một số trọng tâm công tác của chính phủ trong thời gian qua.
Với quyết tâm xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo phát triển, hành động phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tạo động lực để phát triển kinh tế nhanh và bền vững.
Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại và du lịch lớn nhất của Việt Nam.
Và Việt Nam tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN. Chân thành cảm.

Phát triển ổn định, cân bằng, bền vững, đạt mục tiêu đạt 200 tỷ đô la Mỹ trong năm 2025. Về vấn đề trên biển, Thủ tướng đề nghị hai bên kiên trì giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm.
Đề nghị hai bên thực hiện nghiêm các thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Đồng thời, trên cơ sở các quy chế đã được luật pháp quốc tế công nhận và các nguyên tắc hai bên đã đạt được.
Thúc đẩy phân định và hợp tác cùng phát triển tại các vùng biển hai bên thực sự có tranh chấp.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc coi trọng cao độ.
Việc củng cố và phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện với Việt Nam.
Cho rằng quan hệ Trung Việt phát triển ổn định, lành mạnh là phù hợp với lợi ích của hai nước.
và nguyện vọng của nhân dân hai nước.
Hai bên cần nắm vững phương hướng phát triển đúng đắn của quan hệ Trung Việt.
Tăng cường gặp gỡ cấp cao thường xuyên để trao đổi chiến lược và các vấn đề lớn trong quan hệ song phương.